Thưa quý vị và các đồng chí, Cố Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Minh Tiến, một vị lãnh đạo toàn tài, toàn tâm.
Người đã có những đóng góp hết sức quan trọng trong suốt quá trình phát triển vững mạnh của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Với hơn 30 năm công tác trong ngành, 15 năm với vai trò Thứ trưởng.
Đặc biệt, đồng chí là người đã đặt nền móng vững chắc cho sự phát triển của lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ Công an Nhân dân hiện nay.
Được trao tặng huy hiệu 50 năm tuổi Đảng, huân chương kháng chiến chống Mỹ cứu nước hạng nhất, huân chương độc lập hạng nhì.
Huân chương quân công hạng nhất cùng nhiều phần thưởng cao quý khác.
Đặc biệt, năm 2012, cố Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Minh Tiến được Chủ tịch nước truy tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Đó là những ghi nhận của Đảng và Nhà nước cho sự cống hiến, những đóng góp quan trọng của đồng chí đối với sự nghiệp cách mạng nói chung.
và sự phát triển của lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Đồng chí Nguyễn Minh Tiến được Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn tin cậy và giao cho trọng trách xây dựng lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ Công an Nhân dân.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, từ tư duy đến tổ chức hành động, đồng chí Nguyễn Minh Tiến cũng đã giúp đồng chí Bộ trưởng.
Xây dựng lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ Công an Nhân dân thành một lực lượng vũ trang tin cậy của Đảng.
Đủ sức đối phó với mọi thủ đoạn, mọi phương tiện kỹ thuật tiên tiến của địch.
Đồng chí cũng là một trong những người đã đặt nền móng để xây dựng lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ Công an Nhân dân.
Góp phần bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, phát hiện đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đồng chí Nguyễn Minh Tiến sinh năm 1922, tên khai sinh là Nguyễn Công Trân, xuất thân trong một gia đình có truyền thống cách mạng tại Ngọc Thụy, Gia Lâm, Hà Nội.
Tuổi, đồng chí đã tham gia Hội Thanh niên phản đế và hoàn thành nhiều nhiệm vụ quan trọng trong suốt quá trình hoạt động cách mạng của mình.
Với hơn 30 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân, 15 năm giữ cương vị Thứ trưởng Bộ Công an.
Ngay khi được Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn tin cậy giao nhiệm vụ, đồng chí đã ghi nhiều dấu ấn và thành công quan trọng. Là một cái nhà ngoại giao công an, một cái nhà đàm phán rất là thuyết phục về cái sự giúp đỡ rồi là viện trợ, sự ủng hộ của Bộ Nội vụ Liên Xô cũng.
Vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì ấm no hạnh phúc của nhân dân.